Thưa quý vị và các bạn, dự báo dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sản lượng bay nội địa qua sân bay quốc tế Nội Bài sẽ tăng cao hơn so với ngày thường khoảng từ 15 đến 20%.
Dự kiến ngày cao nhất đạt mức 80.000 lượt khách mỗi ngày.
Do đó, để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự và an ninh hàng không, Cục Hàng không Việt Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân được đảm bảo an toàn tuyệt đối.
9 giờ sáng, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, lượng hành khách đến làm thủ tục tăng cao đột biến.
Để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự, an ninh hàng không, các đơn vị trực thuộc cảng đã chuẩn bị mọi phương án ứng phó, xây dựng các kế hoạch chi tiết của từng đơn vị, đảm bảo bám sát tình hình thực tế tại sân bay và đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của người dân.
Hôm nay thì thực ra là hôm nay là vào những cái ngày lễ này thì chị thấy cái nhu cầu khách hàng nó đông hơn rất là nhiều với những cái lần khác chị đi.
Còn vấn đề an ninh ở khu vực này chị thấy họ làm rất là chặt chẽ, rất là tốt mà họ có, nói chung là họ đáp ứng cái nhu cầu của mình, tức là mình có hỏi cái gì thì họ sẽ chỉ dẫn tận tình cho mình.
Tôi đến đây làm thủ tục để bay thì thấy rất là đông hành khách, nhưng cái lực lượng an ninh là rất là đảm bảo, tôi rất hài lòng.
Tôi đánh giá là đáp ứng đủ cái nhu cầu đi lại trong dịp nghỉ lễ của bà con.
Từ ngày 31 tháng 8 năm 2022 đến ngày 4 tháng 9 năm 2022, cảng cũng triển khai nâng mức kiểm soát an ninh hàng không lên cấp độ 1 để kiểm soát an toàn.
Tăng cường số lượng nhân viên kiểm soát an ninh hàng không tại tất cả các khu vực trọng yếu, đảm bảo 100% hành khách, hành lý, hàng hóa, bưu phẩm, đồ vật được kiểm tra.
Soi chiếu an ninh trước khi đưa vào khu vực hạn chế, cách ly, lên máy bay.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự kiến các cái kế hoạch cho đảm bảo an ninh an toàn trong dịp đi lại này.
Và cụ thể đồng chí Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành hai chỉ thị.
Chỉ thị thứ nhất về tăng cường giám sát an ninh an toàn trong cái việc là hành khách sử dụng các cái khu vực hạn chế ở trên sân bay.
Cái việc này nhằm mục đích là chúng ta giữ an toàn cho chính hành khách.
Chỉ thị thứ hai là chỉ thị của Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam về kiểm soát nồng độ cồn.
Các chất kích thích trong chính nhân viên hàng không sẽ góp phần cho sự an toàn của mỗi chuyến bay mà mỗi hành khách đi lại.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng bổ sung 20% quân số.
So với kiếp trực thông thường để trực sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Tăng cường phối hợp với đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài tổ chức tuần tra, kiểm soát.
Duy trì an ninh trật tự tại các khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, khuyến cáo hành khách nên ưu tiên sử dụng các phương tiện vận tải công cộng.
Thay vì sử dụng phương tiện cá nhân đưa đón để giảm áp lực lên sân đỗ ô tô tại nhà ga hành khách Nội Bài.